Có hoàn cảnh gia đình khó khăn của địa phương nếu có. Liên hệ và nộp hồ sơ xin vé xe tại văn phòng đoàn hội nơi trường mình đang học hoặc tại Trung tâm hỗ trợ sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh, 33 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1 từ nay đến ngày 6 tháng 1 năm 2016 hoặc gọi số 0838277981 để biết thêm thông tin.